Y tế xin được gửi lời chào quý khán giả, chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả. Thưa quý vị, rút kinh nghiệm từ những ổ dịch mới bùng phát tại các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức đã ban hành văn bản khẩn trương chỉ đạo tăng cường giám sát nghiêm ngặt.
Đối với người dân từ các tỉnh, thành phố khác trở về tp hcm.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố, trong những ngày qua, từ công tác giám sát đối với người dân từ các tỉnh thành phố khác trở về tp hcm.
Đã ghi nhận nhiều trường hợp nhiễm COVID-19.
Để tiếp tục kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và ổn định đời sống xã hội.
Ubnd tp yêu cầu các quận huyện và thành phố Thủ Đức giám sát chặt người trở về tp hcm.
Cụ thể, quản lý dân cư chặt chẽ, ghi nhận đầy đủ thông tin những người từ các tỉnh thành phố khác.
Trở về sinh sống trên địa bàn.
Để thực hiện các biện pháp giám sát, chăm sóc sức khỏe. Tổ chức xét nghiệm, cách ly y tế đúng quy định của Bộ Y tế.
Đối với những trường hợp đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Những trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Ra soát tiền sử tiêm chủng vaccine của người từ các tỉnh thành phố khác trở về cư trú trên địa bàn.
Tổ chức tiêm chủng ngay cho người chưa được tiêm vaccine đầy đủ.
Ưu tiên tiêm cho người từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền, phụ nữ có thai, người lao động làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các địa phương tăng cường truyền thông, vận động người dân khai báo y tế.
Khi trở về tp hcm để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe, xét nghiệm theo quy định.
Thưa quý vị, với những cố gắng, nỗ lực trong công tác phòng chống dịch suốt thời gian qua.
Những tín hiệu tích cực đã đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Mới nhất là thông tin về việc thành phố sẽ cho mở lại nhiều khu vui chơi, tham quan du lịch bắt đầu từ ngày 5 tháng 11.
Đây là tin vui mà người dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mong chờ từ lâu.
Sau gần 6 tháng đóng cửa, Thảo Cầm Viên Sài Gòn vừa ra thông báo sẽ chính thức mở cửa lại kể từ ngày 5 tháng 11.
Đây là tin vui cho rất nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là các gia đình có con nhỏ.
Ban quản lý Thảo Cầm Viên Sài Gòn cho biết đơn vị rất vui khi những ngày vừa qua đã nhận được nhiều tin nhắn và cuộc gọi.
Từ người dân thành phố hỏi về lịch mở cửa trở lại.
Điều này cho thấy Thảo Cầm Viên Sài Gòn đã trở thành địa chỉ quen thuộc và giành được nhiều tình cảm của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt trong thời gian giãn cách xã hội, nhiều cá nhân tổ chức còn ủng hộ thêm kinh phí cho đơn vị để chăm sóc cho hơn 1.500 con thú ở đây.
Ông Nguyễn Bá Phú, Phó Giám đốc xí nghiệp động vật thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thảo Cầm Viên Sài Gòn cho biết.
Trong suốt thời gian giãn cách xã hội, đơn vị vẫn thực hiện ba tại chỗ, đảm bảo duy trì tốt công tác chăm sóc cho các loài thú.
Và các cán bộ nhân viên của đơn vị đều vui mừng khi Thảo Cầm Viên Sài Gòn được mở cửa đón khách trở lại.
Nguyên một tháng qua, mặc dù chưa mở cửa đón khách, nhưng đơn vị đã cho toàn bộ nhân sự, đặc biệt là bên chăm sóc động vật đi làm lại đầy đủ.
Chúng tôi tiếp tục duy trì công tác chăm sóc động vật, bên cạnh đó thì dọn dẹp cảnh quan, vệ sinh chuồng trại, cải tạo khuôn viên chung.
Để phục vụ việc mở cửa trở lại vào thứ Sáu tuần này, ông Nguyễn Bá Phú nói.
Bắt đầu từ ngày 6 tháng 11, công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11 do Công ty Cổ phần Dịch vụ Du lịch Phú Thọ quản lý, mở cửa đón khách.
Trong đó, hầu hết các dịch vụ trò chơi, hoạt động ngoài trời, dịch vụ cà phê ăn uống đều sẽ hoạt động lại.
Chỉ riêng hoạt động ở khu vực sân khấu thì chưa tổ chức lại.
Tuy nhiên, ở giai đoạn đầu này, công viên chỉ mở cửa vào thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Ông Hà Thuận An, Phó Giám đốc Công viên Văn hóa Đầm Sen cho biết.
Hiện đơn vị đã dọn dẹp vệ sinh, kiểm tra, bảo trì tất cả các trò chơi để chuẩn bị đón khách.
Những điểm ăn uống hoặc cà phê thì sẽ bố trí vị trí ngồi của khách cách nhau khoảng 2 mét.
Và cũng khuyến cáo khách đến công viên không tụ tập thành nhóm đông người.
Khi di chuyển và tham gia các trò chơi thì tuân thủ sự điều động từ nhân viên của công viên để đảm bảo khoảng cách an toàn.
Những điểm du lịch văn hóa ẩm thực khác như vườn Minh Trân, quận Tân Bình.
Các khu du lịch Văn Thánh, Tân Cảng, Bình Quới, quận Bình Thạnh cũng đã ra thông báo mở cửa trở lại.
Các đơn vị đều cho biết tất cả các nhân sự trở lại làm việc đều đã có thẻ xanh COVID-19.
Người dân và du khách khi tới sẽ cần quét mã QR, khai báo y tế trước khi vào cổng.
Đồng thời được khuyến cáo tuân thủ 5K trong quá trình tham gia các hoạt động tại đây.
Theo bà Nguyễn Thị Thu Thủy, Phó Giám đốc Cụm Du lịch Bình Quới.
Thời gian đầu, các khu du lịch mới chỉ mở cửa vào một số ngày nhất định trong tuần.
Bình Quới 1 thì.
Mở từ thứ năm tới chủ nhật từ 10 giờ đến 17 giờ.
Bình Quới 2 chỉ đón và phục vụ ăn uống cho các đoàn khách lưu trú.
Bình Quới Ba mở lại cà phê Đủng Đỉnh từ thứ Sáu đến Chủ nhật và vẫn phục vụ du khách ăn uống tham quan.
Việc các khu vui chơi giải trí, tham quan du lịch mở cửa lại vừa đáp ứng được nhu cầu giải tỏa tinh thần của người dân thành phố.
Sau thời gian dài giãn cách xã hội, vừa là tín hiệu vui cho thấy nhịp sống bình thường đang dần trở lại với thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, sau những gì thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua và tất cả sự giúp đỡ thành phố nhận được trong suốt thời gian đỉnh dịch.
Hơn bất cứ địa phương nào, Thành phố Hồ Chí Minh hiểu được cùng chung tay chống dịch, sự chi viện về nhân lực, vật lực là rất cần thiết trong lúc dịch bệnh khó khăn.
Nối tiếp tinh thần lá lành đùm lá rách, Thành phố Hồ Chí Minh đã có những chuyến xe hỗ trợ cho tỉnh Bạc Liêu chống dịch.
Trong đó bao gồm 58.000 liều vaccine phòng COVID-19 và nhiều trang thiết bị y tế khác.
Sau khi thực hiện các biện pháp nới lỏng giãn.
Cách xã hội một số tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ đã ghi nhận số mắc trong cộng đồng gia tăng.
Tại Bạc Liêu, số ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng tăng nhanh khiến tỉnh này phải nâng cấp độ dịch từ cấp 2 lên cấp 4.
Theo cập nhật từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, số ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng tại tỉnh này trong những ngày qua đang được ghi nhận ở mức 3 con số.
Các biện pháp phòng chống dịch đang được địa phương quyết liệt triển khai.
Đồng thời, tỉnh cũng đang nhận được sự hỗ trợ về nhân lực, vật lực từ nhiều tỉnh thành, đơn vị cá nhân.
Chia sẻ cùng phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tri Thức, giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Diễn biến dịch COVID-19 tại tỉnh Bạc Liêu đang hết sức phức tạp khi nhiều chùm ca bệnh trong cộng đồng không rõ nguồn lây, không kịp truy vết.
Trong khi tỷ lệ bao phủ vaccine tại tỉnh này còn thấp, nếu không khống chế kịp thời sẽ có nguy cơ bùng phát lớn.
Bạc Liêu hiện đang phải chống dịch cấp tốc, huy động mọi nguồn lực để khống chế nhanh nhất có thể.
Cần tăng cường năng lực xét nghiệm, phải tính toán, tăng thêm số giường bệnh tại cơ sở điều trị.
Hoạt động của trạm y tế lưu động, phương pháp cách ly F1 để tránh lây nhiễm chéo.
Đối với công tác điều trị, các chuyên gia cho rằng tỉnh này cần chủ động lượng oxy, điều phối bệnh nhân theo đúng tầng điều trị.
Tỉnh cần chú trọng khi điều trị bệnh nhân COVID-19 là chủ động lượng.
điều phối bệnh nhân theo đúng tầng
Điều phối bệnh nhân theo đúng tầng điều trị.
Tiếp tục xây dựng kịch bản nâng số giường hồi sức cho bệnh nhân nặng và bệnh nhân nguy kịch theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ngành y tế tỉnh cũng cần hoàn thiện kế hoạch ứng phó với kịch bản mới để kêu gọi sự hỗ trợ từ Bộ Y tế và các tỉnh thành khác.
Đồng thời, tỉnh cần có kịch bản huy động nhân lực điều trị tại chỗ, đảm bảo ứng phó sẵn sàng linh hoạt.
Hiện tỉnh Bạc Liêu đang nhận được nhiều sự hỗ trợ từ các doanh nghiệp, bệnh viện như máy thở, xe tiêm chủng lưu động.
Trạm chiết nạp oxy, trang thiết bị máy móc điều trị COVID-19, phương tiện phòng hộ.
Ngoài ra, Bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã chia sẻ 35.000 liều vaccine AstraZeneca và 18.000 liều vaccine Pfizer.
Bệnh viện Thống nhất chia sẻ 5.000 liều AstraZeneca cho tỉnh Bạc Liêu.
Hai máy xét nghiệm PCR cùng các chuyên gia của bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã đến và thiết lập trạm xét nghiệm.
Tại trung tâm y tế thị xã Giá Rai và trung tâm y tế huyện Phước Long.
Cùng với đoàn chi viện từ Chợ Rẫy, Sở Y tế Tp hcm đã cử 12 y bác sĩ Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Do giám đốc bệnh viện dẫn đầu chi viện Bạc Liêu.
Ngoài các thuốc đặc trị COVID-19, đoàn mang theo 14 loại trang thiết bị y tế cần thiết.
Trong điều trị và chăm sóc bệnh nhân nặng.
Thưa quý vị, không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà tất cả các địa phương trên cả nước đều đang hướng về miền Tây ruột thịt.
Giúp đỡ, hỗ trợ và mong cầu các tỉnh miền Tây sớm vượt qua giai đoạn dịch bệnh khó khăn này.
Với sự cố gắng, phát huy nỗ lực, Tp Hcm đã làm được, hiện bước vào giai đoạn bình thường mới, ổn định cuộc sống.
Tin chắc rằng các tỉnh miền Tây cũng sẽ đạt được thành quả rực rỡ như vậy.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất để gửi tới quý vị khán giả.
Xin chào và hẹn gặp lại.